Bị bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy, 7 đối tượng vừa bị công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng khác có liên quan về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy. Trước đó vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 3 tháng 12, công an thị xã Gia Nghĩa.
bị bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy tỉnh đắk đông tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng khác có liên quan về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy
Điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận đã góp tiền mua ma túy về để sử dụng nhân dịp sinh nhật của một đối tượng trong nhóm. Vụ việc đang được cơ quan điều tra Công an thị xã Gia Nghĩa tiếp tục điều tra làm rõ.
Đường dây tội phạm có tổ chức thực hiện việc buôn lậu đường cát trắng từ Campuchia về Việt Nam do đối tượng Vi Hoàng Minh sinh năm 1994, trú tại số nhà 166 Trần Hưng Đạo, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.

Sau đó các đối tượng chở hàng từ bãi tập kết là bãi Cống Đồn, ấp Bà Bài về kho của công ty trách nhiệm hữu hạn Di Thạnh có địa chỉ tại đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Thành, thành phố Châu Đốc.
Khám xét khẩn cấp văn phòng và nhà kho của công ty Kim Hưng Lợi và công ty Di Thạnh, cơ quan điều tra đã thu giữ gần 1.000 tấn đường cát trắng trị giá hàng tỷ đồng.
Vào ngày 3 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội buôn lậu xảy ra tại tỉnh An Giang.
Khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bốn đối tượng là Vi Hoàng Minh, Lê Trung Thành, Lê Vũ Phong, Đặng Bảo Huy về tội buôn lậu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến việc xác minh, điều tra vụ phá rừng đặc dụng xảy ra trên địa bàn xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Mà ANTV đã phản ánh trong những ngày qua. Kết quả điều tra ban đầu đã cho thấy những điểm bất thường.
Cụ thể vào ngày 26 tháng 11 năm 2019, sau khi thông tin về vụ phá rừng đặc dụng Nam Ca được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Lực lượng chức năng của tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc xác minh vụ việc.
Theo đó, trong biên bản kiểm tra hiện trường vụ việc được lập vào lúc 16 h ngày 27 tháng 11 năm 2019 nêu rõ.
Khối lượng lâm sản còn lại tại hiện trường là.
20,997 mét khối và 11 gốc cây, trong đó có 10 gốc còn mới và một gốc đã cũ.
Tuy nhiên, báo cáo ngày 29 tháng 11 năm 2019 của Công an huyện Krông Anna gửi thường trực huyện ủy Krông Anna lại xác định rằng.
Tổng khối lượng lâm sản bị khai thác, chặt hạ, tính cả phần gốc, hộp gỗ còn lại hiện trường là 41,267 mét khối và 12 gốc cây đều còn mới.
Mới đây nhất, báo cáo vào ngày 2 tháng 12, hạt kiểm lâm huyện Krông Anna gửi đến.
Chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng vẫn khẳng định khối lượng lâm sản còn lại tại hiện trường là 20,997 mét khối và 11 gốc cây.
Trong đó 10 gốc còn mới và một gốc đã cũ.
Như vậy là kết quả xác minh, kiểm tra hiện trường trong cùng một ngày 27 tháng 11 năm 2019 giữa Công an huyện Krông Anna và lực lượng kiểm lâm.
Đã chênh nhau hơn 20 mét khối gỗ còn lại tại hiện trường.
Dư luận và công luận đòi hỏi tỉnh Đắk Lắk cần nhanh chóng làm rõ vụ việc.
Để xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời xử lý nghiêm về trách nhiệm của cá nhân, tổ chức.
Trong việc quản lý, chỉ đạo và bảo vệ rừng đặc dụng.
thưa quý vị và các bạn
chỉ trong một thời gian ngắn
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Nhiều bãi tập kết cát xây dựng chưa được cấp phép đã được mọc lên ở một số xã, huyện tại tỉnh Phú Thọ.
Điều khó hiểu ở đây là những núi cát khổng lồ án ngữ ngay sát Ủy ban nhân dân.
Các khu dân cư, tuyến đường chính gây ô nhiễm môi trường và tiềm ẩn nhiều hiểm họa về mất an toàn giao thông.
Thậm chí là làm sạt lở bờ kè gây nguy hiểm đến tính mạng, hoa màu của người dân.
Nhưng chính quyền sở tại lại không biết, hoặc là cũng mặc dù biết đi chăng nữa thì cũng có cách xử lý riêng vô cùng khó hiểu.
Là người nông dân, ai cũng quý đất sản xuất như vàng.
Nhưng vàng cũng không thể so sánh với sức khỏe và tính mạng.
Nên dù đất sản xuất đang bị những chiếc tàu khai thác cát làm sạt lở.
Nhưng người dân tại xã Phùng Xá, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ chỉ biết chịu đựng.
Có làm không phản đối nhưng mà không được.
Người ta nó vẫn làm. Nó hút cát thì xong dần dần nó sạt lở.
Ở trong đê này đấy, bây giờ người ta nói chắc là cũng có đơn về đến huyện thì là họ lại chuyển xe ra ngoài này.
Xã em là thấy bảo làm đơn với huyện rồi thì hút được một thời gian xong lại dừng rồi.
Dừng rồi nhưng bây giờ lại hút nữa.
Thì chúng em thì chịu chẳng biết được.
Nhưng mà dân ở đây họ có bức xúc không bác?
Có, dân cũng bức xúc.
Nhưng mà không. Cái mưa bão thì chắc chắn là cũng sợ rồi.
Nhưng mà chúng em thì là người dân thì.
Thì cũng chẳng có dám có ý kiến gì với họ đâu.
Bởi vì họ làm ăn lớn như này chắc là họ phải đến các cơ quan chính quyền lớn.
Hợp đồng ký tá nào với nhau đâu thì chúng em là người dân cũng không hiểu được.
Bà con ở đây bức xúc với tình trạng khai thác cát và những bãi tập kết cát không phép.
Nhưng lo sợ nếu cung cấp thông tin thì sẽ bị những đối tượng xấu trả thù.
Nên đề nghị với truyền hình Công an Nhân dân không để họ xuất hiện trên sóng.
Đồng thời cảnh báo phóng viên có thể sẽ bị gây khó khăn.
Để tìm hiểu thực tế, phóng viên đã có mặt tại xã Phùng Xá, huyện Cẩm Khê.
Lúc này, máy xúc, máy ủi.
Và tàu khai thác cát ngay chân đê đang hoạt động hết công suất.
Tại đây thì có những hố sâu hàng chục mét và rộng hàng nghìn mét.
Điều đặc biệt là không phải do thiên nhiên mưa bão mà tạo ra.
Mà do những con tàu và những vòi hút cát ngày đêm ở đây.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị lên cơ quan chức năng.
Tuy nhiên đâu vẫn vào đấy.
Và tình trạng này đang gây sạt lở nghiêm trọng bờ đê tại nơi đây.
Chỉ sau 5 phút nhóm phóng viên có mặt, mọi hoạt động khai thác xúc cát đều dừng lại.
Nhưng những đối tượng lạ mặt vẫn luôn theo sát nhóm phóng viên.
Thậm chí cho máy xúc chắn đường.
Không cho xe của nhóm phóng viên ra khỏi bãi cát.
Chỉ đến khi lực lượng công an xã Phùng Xá và công an huyện Cẩm Khê có mặt.
Các đối tượng mới di chuyển máy xúc để xe ra khỏi bãi tập kết.
Tại vì là bọn em thì.

Thôi chứ không không phải là lớn.

Có ngày thì được chục chuyến, có ngày thì không được.
Điều kỳ lạ là bãi tập kết cát này cách Ủy ban nhân dân xã Phùng Xá một con đường.
Nhưng khi được hỏi vị chủ tịch Ủy ban nhân dân xã tại đây.
Thì câu trả lời lại tiền hậu bất nhất.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tiến Cường khai thác bến bãi cũng được cấp bến bãi.
Bốc xếp.
Bốc xếp hàng hóa. Bãi bốc xếp hàng hóa như vậy là bãi tập kết cát như thế này không? Họ tập kết cát.
Cái này thì theo quy định nhà nước thì sai hay không, mà mình có nắm được hay không?
Gọi là bãi bốc xếp hàng hóa là được tập kết mà.
được tập kết cát
Thì mình có thể cho.
Tuy nhiên, đến khi truyền hình Công an Nhân dân đề nghị xem giấy phép hoạt động bãi tập kết cát.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Tiến Cường, vị chủ tịch này lại khẳng định.
Đến giờ này thì sau khi mà chưa được hoàn thiện hồ sơ.
Văn bản về để khai thác thì nó đã tiến hành khai thác.
Thế xã báo cáo với huyện thì công an huyện Cẩm Khê đã xử lý vi phạm hành chính cái trường hợp bến cát này.
Bến bãi bốc xếp thì đến giờ này là chưa có cái giấy phép của cái bãi bốc xếp hàng hóa.
Giá cát đã thông báo tăng từ ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Quản lý cũng khẳng định có việc bán cát.
Nhưng theo những thông tin trên giấy phép mà Ủy ban nhân dân xã Phùng Xá cung cấp.
Thì giấy phép.
Khai thác cát của công ty Tiến Cường đã hết hạn.
Chưa có giấy phép bãi tập kết.
Công ty này cũng đã từng bị xử phạt hành chính.
Việc công ty Tiến Cường chưa có giấy phép hoạt động bến bãi.
Nhưng vẫn tập kết cát bất chấp các quy định của pháp luật là việc làm sai trái.
Nó không những ảnh hưởng đến môi trường, cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Mà còn làm thất thu nguồn ngân sách của nhà nước.
Điều đáng nói là tình trạng này không chỉ xảy ra ở huyện Cẩm Khê.
Mà còn xảy ra cả ở những huyện khác của tỉnh Phú Thọ.
Và cách quản lý của phòng chuyên môn ở đây cũng có cách xử lý lạ lùng.
Khi coi chủ trương cho phép đầu tư như là lá bùa để cho doanh nghiệp vi phạm.
Dòng sông Lô, đoạn nằm cách Ủy ban nhân dân huyện Đoan Hùng.
Chưa đến 1 km, nhưng có rất nhiều bãi tập kết cát.
Trong đó, bãi tập kết cát Phúc Hải không có biển hiệu.
Không có hệ thống tưới nước bảo đảm môi trường.
Chưa được thẩm định cấp phép bến bãi.
Và có dấu hiệu xâm lấn hành lang dòng chảy.
Nhưng vẫn hoạt động từ nhiều năm nay.
Đây là một đơn vị nó nâng cấp từ hộ gia đình lên bến bãi.
Thực ra thì diện tích vẫn thế, hoạt động vẫn thế.
Chỉ có nâng cấp từ lên doanh nghiệp.
Phải đề nghị các cơ quan thẩm quyền, đặc biệt là cấp tỉnh cho phép thôi.
Chứ còn thực chất là ngày xưa chỉ là một gia đình kinh doanh.
Bến bãi cát sỏi bình thường thôi.
Họ chỉ bán cho các hộ sản xuất xây dựng nhà cửa trên địa bàn.
Nó chỉ có cái bãi khoảng mấy trăm mét vuông.
Thế họ tập kết, họ mua về họ bán.
Thế chứ không thì chúng tôi đang yêu cầu nâng cấp lên thôi.
Chứ không phải là mới.
Nên là nó có một cái khó.
Bây giờ bắt nó dừng hẳn lại.
Bao giờ được nâng cấp lên thành doanh nghiệp.
Được cấp đầy đủ mà hoạt động.
Thì đó là một cái khó.
Chúng tôi cho là đây là cái khó.
Do hoạt động khi chưa được cơ quan chức năng thẩm định, cấp phép.
Nên hiện nay, nhiều bến bãi tại đây chưa tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật.
Trang bị không đầy đủ thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Và khai thác bến thủy không đúng mục đích.
Thực ra thì cấp huyện thì anh biết là nó cũng ở cái mức độ thôi.
Cũng trong một phối hợp giám sát thôi.
Chứ còn chúng không phải cơ quan được cấp phép.
Cũng không phải cơ quan quyết định cái việc này.
Thế nên là bây giờ ngay cả cái chuyện mà thường xuyên kiểm tra giám sát ấy.
Như là bọn tôi thường thường phải có cái sự phối hợp.
Với các cơ quan có thẩm quyền cấp tỉnh.
Chủ trương xây dựng các bến bãi đường thủy nội địa của tỉnh Phú Thọ.
Là chủ trương đúng đắn.
Để quản lý nhằm bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Cũng như tránh thất thoát tài nguyên.
Tuy nhiên, trong thời gian chưa được cấp phép.
Mà các doanh nghiệp vẫn hoạt động như đã được cấp phép.
Là hành vi vi phạm các quy định của pháp luật.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về vấn đề này.
Thưa quý vị và các bạn.
Với sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt của các lực lượng chức năng thành phố Hà Nội.
Thì cho đến nay loại hình cà phê xóm đường tàu như ở Trần Phú, Phùng Hưng đã bị xóa sổ.
Thế nhưng thời gian gần đây thì một xóm cà phê mới lại mọc lên.
Tại khu vực Lê Duẩn, Khâm Thiên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Và trước những phản ánh về việc khách nước ngoài đến Hà Nội.
Đã tìm tới những khu đường tàu khác nằm trên phố Khâm Thiên.
Sau khi xóm đường tàu Phùng Hưng bị chặn đường.
Các ban ngành chức năng quận Đống Đa.
Đã vào cuộc kiên quyết xử lý vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Hình ảnh du khách nước ngoài tìm đến chụp ảnh, check in.
Tại khu vực đường tàu nằm trên phố Khâm Thiên.
Đặc biệt, nhằm tránh bị cơ quan chức năng xử lý.
Thì một số quán mở cửa trở lại vào ban đêm.
Đây là một xóm đường tàu nhỏ.
Bắt đầu từ gác chắn đường tàu trên phố Khâm Thiên.
Và kết thúc tại đầu ngõ 222 đường Lê Duẩn.
Đoạn đường sắt này là điểm tiếp xúc giữa đường sắt Bắc Nam.
Với đường Lê Duẩn, cách điểm gác chắn chừng 400 mét.
Vâng, như vậy thời gian vừa qua khi lực lượng chức năng.
Của thành phố Hà Nội làm mạnh tay với cà phê đường tàu.
Tại khu vực Phùng Hưng thì giờ đây tuyến phố Khâm Thiên.
Lại là nơi hút du khách đến để với cái dịch vụ cà phê phố đường tàu.
Và theo nhận định thì khu vực này có lượng tàu chạy qua.
Với tần suất nhiều hơn, do vậy là nguy cơ.
Mất an toàn giao thông đường sắt là rất lớn.
Thảm trải nền, kệ gỗ, bạt tre.
Các vật dụng phục vụ du khách ngồi thưởng thức cà phê.
Đang được tổ công tác phường Khâm Thiên, quận Đống Đa.
Tháo rỡ, dọn dẹp. Sau khi được tuyên truyền, nhắc nhở.
Và yêu cầu không hoạt động kinh doanh hai bên hành lang an toàn đường sắt.
Đa số người dân đều chấp hành.
Những tấm biển báo nguy hiểm như thế này cũng đã được lắp đặt.
Để cảnh báo khách du lịch. Công an phường.
Đã giúp con phố cà phê đường tàu ở Khâm Thiên mới manh nha chưa được bao lâu.
Đã dần lập lại trật tự.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, để duy trì sự trật tự ổn định này.
Lực lượng chức năng cần tiếp tục kiểm tra chốt trực để nhắc nhở.
Cũng như xử lý những trường hợp cố tình tái phạm.
Thưa quý vị và các bạn, với ưu điểm là nhỏ gọn, có thể điều chỉnh hoạt động từ xa.
Cùng với những tiện ích khác nữa thì camera an ninh.
Đã và đang trở nên thân thuộc trong đời sống xã hội.
Đặc biệt là nó còn phát huy một cách tích cực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Rất nhiều địa phương đã và đang triển khai lắp đặt hệ thống này.
Tại nơi tập trung đông dân cư hay là các tuyến đường chính quan trọng.
Giúp chính quyền phòng ngừa và đấu tranh với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Chỉ vài phút mất cảnh giác, người đàn ông này đã bị một đối tượng bẻ khóa trộm xe máy.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an quận Long Biên, Hà Nội.
Đã vào cuộc điều tra truy xét hệ thống camera lắp đặt trên địa bàn.
Chỉ sau 5 giờ đồng hồ, chiếc xe máy bị mất cắp đã trở về với chủ nhân.
Nhờ có sự giúp đỡ của người dân thì để trực tiếp là rà soát các cái hệ thống camera đó.
Thì chỉ sau có vài tiếng đồng hồ thì cũng được người dân ủng hộ.
Và cung cấp cho rất nhiều các luồng thông tin cũng như các đoạn clip.
Đây không phải vụ việc duy nhất cho thấy vai trò của camera an ninh.
Sau nhiều năm triển khai.
Đến nay, mô hình camera giám sát an ninh trật tự đã được triển khai tại nhiều địa phương trên cả nước.
Qua đó thu được nhiều kết quả tích cực, giúp cơ quan công an chủ động trong phòng ngừa phát hiện nhiều tội phạm.
Kiểm soát được tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông, tình hình trộm cướp tài sản.
Mua bán tàng trữ trái phép ma túy, trộm đột nhập vào nhà dân trên địa bàn đã giảm hẳn.
Có một vụ mất trộm tiền thì ở khu nhà 5 tầng ngoài kia thì camera đã phát hiện đúng người đúng mặt.
Và đã thu lại được số tiền đã mất trả lại cho người bị hại.
Nói chung là lắp camera giám sát thì mình chống được những cái trộm thông thường.
Việc lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh còn tác động trực tiếp.
Giúp người dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Tại các tuyến đường được gắn camera an ninh.
Tình trạng người dân vi phạm giao thông, vứt rác bừa bãi không còn thường xuyên xảy ra.
Chúng tôi thấy là một là các cái.
Camera đã được lắp đặt ở trên các hệ thống các trục giao thông ở trong khu dân cư.
Đã giúp cho cái công tác bảo đảm cái trật tự đô thị, trật tự giao thông.
Rồi cái công tác vệ sinh môi trường như thế là rất tốt.
Để nhân rộng và phát huy hơn nữa hiệu quả của camera an ninh.
Rất cần sự chung tay chia sẻ của cả cộng đồng.
Nhằm mục đích phòng ngừa và đấu tranh với các loại tội phạm ra khỏi cộng đồng dân cư.